Trong khuôn khổ chuyến công tác tại châu Âu, ngày 20 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Công Thương do Bộ trưởng Trần Tuấn Anh dẫn đầu đã tới Italia và có buổi làm việc với ông Andrea Cioffi, Thứ trưởng Bộ Phát triển Kinh tế Italia, nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế song phương và khu vực.
Bộ trưởng Công Thương Trần Tuấn Anh đã nhắc lại những kết quả tốt đẹp mà hai bên đã đạt được trong chuyến thăm Việt Nam vào đầu tháng 6 vừa qua của Thủ tướng Italia Giuseppe Conte.
Đây sẽ là cơ sở để hai bên tăng cường hơn nữa quan hệ kinh tế và thương mại giữa hai nước.
Với đặc điểm nổi bật trong cơ cấu xuất nhập khẩu giữa Việt Nam với Liên minh châu Âu EU nói chung và Italia nói riêng là tính bổ sung mạnh mẽ, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh châu Âu EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam, Liên minh châu Âu EVIPA được dự đoán sẽ mang lại tác động tích cực cho cả hai bên.
Trên cơ sở các kết quả đạt được, hai bên thống nhất nâng cao quan hệ hợp tác kinh tế thương mại cả trong khuôn khổ song phương cũng như khu vực và đa phương, đặc biệt là thông qua việc sớm ký kết và phê chuẩn hiệp định EVFTA và EVIPA.
Tại buổi làm việc, hai bên đã ký biên bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực năng lượng.